Liên quan đến vụ 6 đối tượng hỗn chiến ở xã Tam Giang, huyện Crong Năng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắc vừa thi hành lệnh bắt tạm giam thêm ba đối tượng để điều tra về tội giết người.
Các đối tượng bị bắt gồm Hoàng Văn Thế, La Văn Hoàn và La Văn Tuân cùng chú tại xã Ea Tam, huyện Crong Năng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó cơ quan công an đã bắt giữ ba đối tượng.
Ining Mlo, Iyumi Mlo và Lâm Văn Hiệp chú cùng xã cũng về tội giết người.
Nạn nhân của vụ án là anh Văn Quốc Huy, chú tại xã Iapop, huyện Crong Năng.
Theo kết quả điều tra vào khoảng 21 h ngày 6 tháng 5, Thế điều khiển xe máy chở Hiệp đi từ thị trấn Crong Năng về nhà ở xã Yatam.
Trên đường đi Thế có tăng ga vượt qua xe máy do anh Đào Duy Hải điều khiển chở theo anh Huy đi phía trước.
Cho rằng Thế và Hiệp chạy xe hỗn láo nên anh Hải đã điều khiển xe vượt lên ép xe Thế dừng lại rồi dùng tay tát mỗi người một cái.
Vì bực tức nên Hiệp liền gọi điện rủ các đối tượng còn lại đến giúp mình đánh trả thù.
Đến đêm cùng ngày, sáu đối tượng bắt gặp nhóm anh Huy nên đã cầm dao lao vào đánh chém.
Hậu quả của trận hỗn chiến làm anh Huy bị đâm trọng thương.
Rất may được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời nên anh Huy không ảnh hưởng đến tính mạng, nhưng tỷ lệ thương.